Phóng viên Thu Hồng của truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt tại thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh, tỉnh Vĩnh Phúc.
Để ghi nhận về công tác đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo an toàn và lương thực thực phẩm cho người dân nơi đây.
Đã có 9 chốt kiểm soát y tế ra vào xã Mê Linh được thiết lập với sự tham gia đầy đủ của các lực lượng.
Công an, quân đội, y tế, dân quân tự vệ, thanh niên tình nguyện.
Sáng nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho tất cả người dân thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh.
Tại chốt chặn lối vào thôn ngoài mặt quốc lộ 23, lực lượng công an, y tế, quân đội đang kiểm soát chặt người ra vào thôn.
Để đảm bảo nhu yếu phẩm phục vụ người dân trong khu cách ly, lương thực, thực phẩm và nhiều hiện vật khác.
Vẫn kịp thời chuyển đến nhân dân thôn Hạ Lôi và lực lượng phòng chống dịch. Nhiệm vụ của hai.
27 đồng chí công an huyện là xuống phối hợp chia làm 3 ca, phối hợp với quân sự và các ban ngành của ủy ban xã thực hiện là cách ly 24/24. Sau 4 ngày thực hiện cách ly, huyện Mê Linh đang triển khai tích cực, mạnh mẽ các giải pháp phòng chống dịch.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu huyện Mê Linh đảm bảo cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân.
Cách ly và lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp F1 và các đối tượng có biểu hiện nghi ngờ.
Làm tốt công tác vệ sinh khử khuẩn, đảm bảo đủ vật tư.
Trang thiết bị y tế, ban hành quyết định thành lập tổ giám sát sức khỏe toàn dân.
Liên quan đến ca bệnh ở thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, vào chiều ngày hôm nay 11 tháng 4.
Bộ Y tế công bố có thêm một trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Như vậy đến thời điểm này, Việt Nam đã có tổng số là 258 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó có 159 người đến từ nước ngoài, chiếm 61%, 99 người lây nhiễm thứ phát.
Ca bệnh số 258 là bệnh nhân nữ.
47 tuổi, quốc tịch Việt Nam, trú tại xóm Hội, thôn Hạ Lôi, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Bệnh nhân là mẹ của bệnh nhân số 257 đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Bệnh nhân đã được lấy mẫu xét nghiệm và kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2 vào ngày 11 tháng 4.
Như vậy là tới nay, tại Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội đã có 6 trường hợp mắc bệnh COVID-19.
Theo thống kê của Bộ Y tế, đến nay tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe cách ly là 72.508 người.
Về tình hình điều trị, theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 13 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với SARS-CoV-2 là 12 ca.
Ở diễn biến khác có liên quan, ngày 12 tháng 4 thì Bệnh viện Bạch Mai sẽ được gỡ bỏ phong tỏa.
Thưa quý vị, trong khi cả nước đang đồng lòng quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Một số đối tượng xấu, đối tượng thiếu hiểu biết về pháp luật vẫn có những hành vi tung tin giả về dịch bệnh trên mạng xã hội.
Khiến cho dư luận hoang mang, gây ra nhiều khó khăn cho công tác phòng chống dịch của chính phủ.
Từ đầu mùa dịch đến nay, việc liên tục phát hiện xử lý hành chính, thậm chí là hình sự những đối tượng tung tin giả.
Về dịch bệnh COVID-19 đang cho thấy quyết tâm của lực lượng công an trong việc đấu tranh với hành vi vi phạm này.
Câu chuyện sau đây tại tỉnh Lâm Đồng là một minh chứng cụ thể.
Vì mâu thuẫn cá nhân, đối tượng Đinh Vĩnh Sơn, 27 tuổi, trú tại Đạ Ploa, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Đã lập Facebook giả đăng thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Lạt để vu vạ cho người khác.
Thủ đoạn nham hiểm của Sơn đã bị công an tỉnh Lâm Đồng vạch trần.
Cụ thể, sáng ngày 1 tháng 4 năm 2020, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phát hiện một tài khoản Facebook có tên Hồ Hoàng Duy đăng tải trong nhóm Facebook cộng đồng.
Học sinh, sinh viên Đà Lạt.
Bài viết có nội dung Đà Lạt có 3 ca nhiễm COVID-19, trong đó một ca đã tử vong lúc 4 giờ sáng nay, 2 ca còn lại đang được cách ly.
Sau khi đăng tải khoảng 15 phút, bài viết này đã nhận được rất nhiều lượt bình luận, chia sẻ.
Dù sau đó chủ tài khoản Facebook đã xóa bài, khóa tài khoản.
Xác định đây là thông tin giả, gây hoang mang dư luận, gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh của cả nước.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Qua điều tra xác định tài khoản Hồ Hoàng Duy là tài khoản giả mạo do Đinh Vĩnh Sơn lập ra.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận do có mâu thuẫn với anh Hồ Hoàng Duy nên đã cố tình lập Facebook giả mạo nhằm vu oan cho anh Duy.

Các hộ nghèo và công nhân không có việc làm do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn quận. Việc làm tuy nhỏ nhưng có ý nghĩa hết sức thiết thực, ấm tình quân dân của cán bộ chiến sĩ công an quận Đồ Sơn. Các hộ nghèo và công nhân lao động không có việc làm do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 thuộc các phường Minh Đức, Hợp Đức, Ngọc Xuyên, Hải Sơn, Vạn Hương và Bàng La đã được cán bộ chiến sĩ công an quận Đồ Sơn trao tặng gạo và các nhu yếu phẩm khác.
Cùng với trao tặng gạo, Công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng cũng đã tuyên truyền vận động người dân chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước để phòng tránh dịch bệnh lây lan trong cộng đồng, cũng như góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn quận.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.